Liên đoàn bóng đá Na Uy công bố trên tài khoản Twitter của liên đoàn này rằng.
Giải vô địch bóng đá châu Âu Euro 2020 dự kiến diễn ra từ ngày 12 tháng 6 tới ngày 12 tháng 7.
Tại 12 thành phố của châu Âu sẽ không diễn ra như đúng kế hoạch do dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Chủ tịch Liên đoàn bóng đá Thụy Điển Karl Erik Nilsson cho biết.
Dự kiến lịch mới cho giải thi đấu sẽ là 11 tháng 6 đến 11 tháng 7 năm 2015.
Liên đoàn bóng đá châu Âu ngày 17 tháng 3 đã tiến hành cuộc họp trực tuyến với toàn bộ 55 liên đoàn thành viên.
Đại diện các câu lạc bộ, các giải đấu và các cầu thủ để thảo luận về bóng đá châu Âu.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 đang hoành hành tại lục địa này.
Đây sẽ là lần đầu tiên trong lịch sử Euro giải bị hoãn.